Một vụ cháy đã xảy ra vào tối qua tại công ty Phú Thịnh chuyên về ghế nệm nằm ở đường 429 ấp 1 xã Phước Vĩnh Tân.
Xã Phước Vĩnh An, huyện Củ Chi, tp Hcm. Rất may là đám cháy không có thiệt hại về người.
Thông tin ban đầu, khoảng 21 h ngày 3 tháng 1, người dân sống trên đường Trần Văn Chẩm, thuộc xã Phước Vĩnh An.
Huyện Hóc Môn, tp Hcm, bất ngờ phát hiện khói bốc lên cao, rồi lửa bùng phát dữ tại một xưởng sản xuất ghế nệm.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tp hcm đã huy động hàng chục xe chữa cháy.
Cùng khoảng 100 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường dập lửa.
Vụ cháy gây thiệt hại khoảng 1.000 m hai nhà xưởng.
Lực lượng chữa cháy đã bảo vệ được khoảng 3.500 m hai diện tích nhà xưởng.
Ngăn không để cháy lan ra các xưởng lân cận và nhà dân xung quanh và không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được lực lượng chức năng làm rõ.